Hai dự án khai thác bô xít, sản xuất alumin là Alumin Nhân Cơ Đắk Nông và Tân Rai Lâm Đồng do Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam làm chủ đầu tư là hai dự án quan trọng đã được triển khai thực hiện 10 năm.
Để đánh giá tổng kết tình hình triển khai hai dự án quan trọng này, đoàn công tác của Bộ Công Thương do Thứ trưởng Đỗ Thắng Hải dẫn đầu đã đi kiểm tra và tổng hợp ý kiến để báo cáo chính phủ và các cấp có thẩm quyền.
Dự án khai thác bô xít sản xuất alumin Nhân Cơ và Tân Rai là hai dự án thực hiện thí điểm được Bộ Chính trị phê duyệt, có ý nghĩa quan trọng nhằm xây dựng ngành công nghiệp nhôm.
Cùng với việc đầu tư dự án nhà máy điện phân Đắk Nông sẽ hình thành tổ hợp khai thác sản xuất alumin.
Luyện nhôm và sản phẩm sau nhôm là mô hình đồng bộ cho ngành công nghiệp nhôm ở nước ta.
Hai dự án này được kỳ vọng sẽ góp phần phát triển kinh tế của khu vực Tây Nguyên, phát triển kinh tế đất nước.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo hai tỉnh Đắk Nông và Lâm Đồng đã đánh giá cao và ghi nhận việc chấp hành quy định về môi trường.
Sự đóng góp cho ngân sách nhà nước tại trung ương và địa phương, góp phần đẩy mạnh kim ngạch xuất khẩu.
Cũng như đóng góp cho công tác xã hội tại địa phương của TKV và hai dự án.
Đại diện Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam mong muốn tiếp cận được công nghệ cao hơn trong quá trình triển khai hai dự án này.
Hiện kết quả sản xuất kinh doanh của nhà máy Alumin Nhân Cơ Đắk Nông thì sau 6 tháng đi vào sản xuất chính.
Đã khai thác đến 90% công suất của nhà máy và các sản phẩm sản xuất ra đã có nguồn tiêu thụ 100.
Về dự án Alumin Tân Rai Lâm Đồng đã hoạt động được hơn 3 năm, dự kiến trong năm 2017 sẽ cắt lỗ và sẽ có lãi.
Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải đánh giá cao sự nỗ lực của cán bộ, nhân viên tại hai dự án.
Đồng thời lưu ý, đây là hai dự án thử nghiệm nên không tránh khỏi sơ suất trong quá trình vận hành.
Vì vậy cần phải cẩn trọng trong tiến trình hoạt động của hai dự án này.
Và cần phải có sự phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương Đắk Nông và Lâm Đồng.
Cũng cần phải có đề án tổng thể để việc sử dụng đất có hiệu quả hơn. Các đồng chí thì được 30 năm dự án, thế nhưng mà hiện nay là khai thác có thể là 3 năm, có thể là 5 năm, có thể nhiều hơn, nhưng mà còn lại cái thời gian đó thì làm cái gì để cho hiệu quả nhất, để tránh tình trạng bây giờ chúng ta khai thác xong nếu một là lãng phí để đó, nhưng quan trọng hơn là bây giờ bị lấn chiếm, người ta nhảy vào người ta.
Cái việc giải quyết là cực kỳ khó khăn, mà nhất là đây là các cái đồng bào dân tộc thì tôi nghĩ rằng khi làm đến đâu thì phải thực hiện ngay cái việc hoàn thổ.
Và có phối hợp rất chặt chẽ với Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng và các cấp ở đây, kể cả cấp huyện, cấp xã.
Thì các đồng chí rất lưu ý cái việc này.
Và kể cả đối với hôm qua ở Nhân Cơ thì chúng tôi đã có cái chỉ đạo là chúng ta vẫn phải làm cái đề án tổng thể.
Ví dụ như ở đây là như thế nào về cái công tác này, sẽ thực hiện vào các cái việc gì để cho hiệu quả nhất.
Kiểm tra công tác xử lý môi trường và các nội dung khác.
Của hai dự án, Thứ trưởng lưu ý TKV cần có sự phối hợp chặt chẽ với địa phương.
Các bộ ngành liên quan trong công tác tuyên truyền, xử lý và bảo vệ môi trường.
cũng như công tác phòng chống cháy nổ.
Bên cạnh đó, cũng cần quan tâm đến an sinh xã hội ngay tại hai địa phương này.
Để dư luận nhân dân và các cấp các ngành có sự nhìn nhận khách quan, trung thực và tổng thể về hai dự án.
Chúng ta phải tiếp tục về công tác an sinh xã hội là.
Cũng là một cái việc đó là nhiệm vụ.
Nhưng mà mặc dù rất hoan nghênh đồng chí.
Nhưng mà chúng ta cũng phải khẳng định vẫn tiếp tục đó là cái nhiệm vụ.
Và nhất là tôi nghĩ rằng có rất nhiều nhưng mà những cái việc mà chúng ta làm.
Có thể nó mang lại cái lâu dài, ví dụ như về trường học chẳng hạn, bệnh viện.
Thì những cái đó thì tôi nghĩ là hết sức quan trọng rồi là công tác đền ơn đáp nghĩa.
Đối với các gia đình thương binh liệt sĩ, bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Đấy là những cái mà tôi nghĩ rằng vừa làm nó vừa có ý nghĩa.
Nhưng mà thực sự là mang lại hiệu quả rất là cao.
Về sự cố phát tán alumin tại nhà máy alumin.
Nhân Cơ Đắk Nông mà báo chí đề cập.
Nguyên nhân đã được xác định là do trong quá trình hoạt động sản xuất.
Alumin được dẫn trong đường ống, áp suất trong đường ống tăng.
Nên công ty phải xả alumin vào bể chứa hở tại khu vực nung hydrat.
Gió lớn nhiều ngày liền đã làm bay alumin ra ngoài phạm vi công ty.
Hiện nhà máy Alumin Nhân Cơ Đắk Nông đã triển khai kịp thời các biện pháp khắc phục.
Như xây tường kín che tránh gió và có mái lợp.
Thứ trưởng yêu cầu TKV và nhà máy alumin Nhân Cơ.
Không để sự việc.
Tương tự tái diễn, tránh được sự lãng phí sản phẩm.
Và có thể gây dư luận không tốt về dự án này.
Thứ trưởng khẳng định hai dự án này hiện nay hoạt động đã có hiệu quả.
Vì vậy cần quan tâm chú trọng thêm công tác đầu tư công nghệ và công tác tuyên truyền.